Ngay sau đây sẽ là thông tin về cơn bão số 1 vào chiều ngày hôm nay mùng 2 tháng 7.
Bão số 1 đã đi vào đất liền khu vực phía đông bắc bán đảo Lôi Châu của Trung Quốc.
Do ảnh hưởng của rìa phía tây bão số 1, tại trạm đảo Bạch Long Vĩ đã có gió mạnh cấp 6, giật cấp 7.
Tại trạm Phù Liễn của Hải Phòng có gió mạnh cấp 7, giật cấp 10.
Tại trạm Uông Bí và Bãi Cháy, Quảng Ninh có gió giật cấp 8.
Tại Thái Thụy của tỉnh Thái Bình thì có gió mạnh cấp 6.
Hồi 16 h ngày hai tháng 7, vị trí tâm bão ở vào khoảng 21,7 độ Vĩ Bắc, 110,9 độ Kinh Đông.
Cách Quảng Ninh khoảng 320 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 11, tức là từ 103 đến 117 km một giờ, giật cấp 13.
Bán kính gió mạnh cấp 6, giật cấp 8 khoảng 150 km tính từ tâm bão.
Dự báo trong 12 giờ tới, bão di chuyển chủ yếu theo hướng Bắc Tây Bắc.
Mỗi giờ đi được từ 10 đến 15 km và suy yếu dần thành.
Áp thấp nhiệt đới.
Chiều và tối nay, mùng 2 tháng 7, khu vực huyện đảo Cô Tô, Bạch Long Vĩ.
Có gió mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 9, sóng biển cao từ 2 đến 3 mét, biển động mạnh.
Phía Đông Bắc Vịnh Bắc Bộ sẽ có gió bão mạnh cấp 8, giật cấp 10, sóng biển cao từ 2 đến 4 mét, biển động rất mạnh.
Từ ngày mai mùng 3 tháng 7, gió mạnh do bão giảm dần.
Cảnh báo mưa lớn.
Từ nay đến ngày ba tháng 7, do ảnh hưởng của hoàn lưu bão số 1.
Phía Đông Bắc Bộ sẽ có mưa vừa, mưa to, có nơi mưa rất to và rông với lượng mưa phổ biến từ 40 đến 80 mm.
Riêng khu vực Đông Bắc thì có nơi trên 100 mm.